Hòa trong không khí rộn ràng của ngày hội tòng quân trên cả nước vào sáng ngày hôm nay.
Mùng 8 tháng 2, hàng chục nghìn thanh niên tại Đà Nẵng, Quảng Nam, Đồng Nai, Vĩnh Phúc.
Đã hăng hái lên đường nhập ngũ, tiếp nối truyền thống vẻ vang của cha ông.
Tại Đà Nẵng, lễ giao nhận quân được tổ chức đồng loạt tại 7 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Với 1.012 công dân nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ quân sự tại 12 đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng.
Quân khu 5 và 296 công dân nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Trong đó có 64,4% công dân tốt nghiệp trung học phổ thông, 15,9% công dân có trình độ trung cấp.
Cao đẳng, một đảng viên và 5 cán bộ.
Gần 2.500 thanh niên Quảng Nam cũng đã nô nức lên đường nhập ngũ.
Thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng đối với Tổ quốc.
Năm 2023, công tác tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ tiếp tục được tỉnh Quảng Nam triển khai thực hiện chặt chẽ.
Toàn tỉnh giao 2.454 thanh niên nhập ngũ chính thức và 119 dự phòng.
Trong đó có 287 thanh niên.
Trình độ trung cấp, đại học, cao đẳng, hai đảng viên.
Riêng Công an Quảng Nam năm 2023 tuyển chọn 305 thanh niên đủ điều kiện thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Cũng trong sáng nay, Hội đồng nghĩa vụ quân sự các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã đồng loạt tổ chức giao nhận công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân và quân sự năm 2023.
Năm nay, tỉnh Đồng Nai có 3.125 công dân trúng tuyển nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an.

Tất cả các công dân đều có sức khỏe tốt, trình độ văn hóa cao, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Trong đó có hơn 320 đồng chí tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Công an Vĩnh Phúc cũng đã tuyển chọn 320 công dân có đủ điều kiện về phẩm chất đạo đức.
Chính trị, sức khỏe, trình độ học vấn và các quy định của lực lượng công an.
Để nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của Tổ quốc.
Đợt tuyển quân lần này tuyển cho công an tỉnh là 210 công dân.
Tuyển cho các đơn vị thuộc Bộ Công an là 110 công dân.
Tại buổi lễ, công tác giao nhận quân đã được tiến hành theo quy định và được đảm bảo an toàn.